Nhân dịp tháp tùng Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và phu nhân thăm chính thức Hungary, chiều ngày 18 tháng 1 theo giờ địa phương.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã có buổi chào xã giao và làm việc với ngài Sandor Pinter, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Hungary.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt tốt đẹp giữa hai nước.
Luôn ghi nhớ sự ủng hộ giúp đỡ quý báu của chính phủ và nhân dân Hungary trong đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước trước đây, cũng như trong công cuộc phát triển đất nước hiện nay.
Cùng với mối quan hệ tốt đẹp giữa chính phủ hai nước, hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ và các cơ quan thực thi pháp luật Hungary.
Ngày càng phát triển thực chất trên các lĩnh vực trao đổi thông tin tội phạm, phối hợp điều tra, xác minh các vụ án, vụ việc.
Có tính chất xuyên quốc gia liên quan đến hai nước, chia sẻ kinh nghiệm trong công tác đào tạo và bồi dưỡng cán bộ.
Hai bên cũng đã tham mưu cho chính phủ hai nước ký kết nhiều thỏa thuận, văn bản hợp tác như hiệp định dẫn độ tội phạm.
Hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù, Hiệp định tương trợ tư pháp về dân sự và hình sự, bản ghi nhớ về hợp tác quản lý xuất nhập cảnh.
Đặc biệt là Hiệp định về phòng chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, được ký kết nhân dịp chuyến thăm Hungary lần này.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lương Tam Quang và Bộ trưởng Bộ Nội vụ Hungary đã thống nhất một số nội dung nhằm nâng cao hiệu quả hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Hungary trong thời gian tới.
Ngay sau buổi làm việc, dưới sự chứng kiến của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và Thủ tướng Chính phủ Hungary Viktor Orbán.
Thứ trưởng Lương Tam Quang và Bộ trưởng Bộ Nội vụ Hungary Sandor Pinter đã thay mặt chính phủ Việt Nam và chính phủ Hungary ký kết hiệp định giữa hai chính phủ.
Về phòng chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Hiệp định này sẽ tạo ra hành lang pháp lý thuận lợi cho việc hợp tác phòng chống các loại tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia liên quan đến hai nước trong tương lai.